Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa vừa có quyết định phân bổ gạo từ nguồn dự trữ quốc gia.
Để hỗ trợ nhân dân tại một số khu vực khó khăn trong thời gian giáp hạt năm 2019.
Theo quyết định này, 250 tấn gạo từ nguồn dự trữ quốc gia sẽ được phân bổ cho 4.100 hộ.
Với 16.900 nhân khẩu thuộc 7 huyện và tổ chức bao gồm Yên Định 12 tấn, Thạch Thành 33 tấn.
Thường Xuân 125 tấn, Thiệu Hóa 6 tấn, Quan Hóa 5 tấn, Bá Thước 20 tấn.
Cuối cùng là hội viên Hội người mù tỉnh Thanh Hóa 49 tấn.
Tỉnh cũng giao các sở ngành, các huyện, đơn vị có liên quan tổ chức giao nhận và hướng dẫn.
Cấp phát gạo khẩn trương, đúng đối tượng quy định, không để xảy ra hiện tượng tiêu cực.
Lợi dụng gây thất thoát lãng phí và hoàn thành nhiệm vụ trước ngày 25 tháng 5.